Ngày 7 tháng 1, Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội tổ chức họp báo thông tin về các hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể dục thể thao.
Trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý, công tác tổ chức và quản lý lễ hội năm 2020.
Theo bà Bùi Thị Thu Hiền, Phó Giám đốc Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội.
Thành phố đã tuyên truyền cổ động trực quan trên nhiều trục đường, tuyến phố chính và các khu vực trung tâm thành phố.
Sẽ có 30 điểm bắn pháo hoa trong đêm giao thừa, trong đó có 6 điểm bắn tầm cao.
Triển lãm ảnh mừng Đảng mừng xuân, tuyên truyền lưu động, các cấp quận, huyện, thị xã trưng bày giới thiệu lịch sử truyền thống.
Mở cửa các di tích lịch sử, di tích cách mạng kháng chiến, phục vụ nhân dân, du khách tham quan du lịch.
Về công tác tổ chức và quản lý lễ hội, Hà Nội đã chỉ đạo quận, huyện, thị xã lập kế hoạch tổ chức lễ hội.
Thành lập đoàn kiểm tra công tác quản lý và tổ chức lễ hội năm 2020.
Mở đường dây nóng tiếp nhận và xử lý thông tin về công tác lễ hội trên địa bàn thành phố qua số điện thoại.